Dạng sáng ngày 17 tháng 6 tại khu vực ven bờ sông Vàm Cỏ Tây thuộc xóm Lở, xã Lợi Bình Nhơn.
Thành phố Tân An, tỉnh Long An tiếp tục xảy ra hiện tượng sạt lở nghiêm trọng.
Sự việc đã khiến cho 6 căn nhà bị hư hại hoàn toàn, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Lợi Bình Nhơn cho biết, tại ngay khu vực vừa mới sạt lở vào khuya ngày 17 tháng 6.
Thì trước đó, ngày 27 tháng 5 đã xảy ra sự cố sạt lở, sụt lún đất làm bốn nhà dân bị sụt lún xuống sông.
Ngay sau đó, bốn hộ dân đã đầu tư hơn 150 triệu đồng để mua dừa và tràm để làm kè chống sạt lở nhưng bất thành.
Đến khoảng giờ 30 phút ngày 17 tháng 6, tại khu vực này tiếp tục sụt lún 6 căn nhà liền kề.
Làm đồ đạc trong nhà hư hại hoàn toàn.
Sau khi sự cố sạt lở tiếp tục xảy ra, sáng ngày 18 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Tân An.
Đã tổ chức di rời toàn bộ người và tài sản của 6 hộ dân bị ảnh hưởng đến khu vực an toàn.
Và bố trí chỗ ở tạm thời cho người dân.
Coi như là khoảng 20 ngày trước là cái dãy này, 4 căn nhà này là nó nằm về cái dạng là bờ kè. Các cái nhà nơi ra ngoài xíu cái bị tình hình sạt lở.
Coi như khoảng 5 giờ 20 sáng là tự nhiên ngủ dậy bắt đầu nghe nó nứt tường, nó đi một ầm xuống luôn.
Cái nhà bên đó đi xuống, nhưng mà cái nhà bên tôi thì nó bị bứt hết một góc.
Cho nên đập luôn cho nó hạn chế tách rời cái nhà trên ra.
Bây giờ cũng nhờ chính quyền địa phương, chính quyền các cấp ở thành phố, trung ương gì.
Tất cả nhà tài trợ gì có thể kêu gọi để cứu trợ.
Anh em tôi có thể có cái hướng nào khác hơn.
Cũng như có đất, có nhà gì để ổn định cuộc sống mới làm được chứ.
Còn thật sự ra giờ quá rối luôn.
Tri cục Thủy lợi và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết.
Điểm sạt lở có quy mô khoảng 260 m hai, đất sạt lở và lún sâu từ mặt đất hiện trạng xuống đáy sông khoảng 9 m.
Chiều rộng sạt lở ra phía sông từ 8 đến mười m.
Hiện tại, chính quyền địa phương đã đến khảo sát, đánh giá mức độ thiệt hại.
Và hỗ trợ động viên người dân bị thiệt hại di rời đi nơi khác ở tạm.
Trước thực trạng trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét.
Cho chủ trương chỉ định thầu để tiến hành cấp bách việc khảo sát, đo đạc, đánh giá nguyên nhân.
Và đề xuất biện pháp xử lý phù hợp đối với khu vực sạt lở trên.